Cơ quan điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đã bắt được đối tượng Nguyễn Văn Hà, 48 tuổi, có biệt danh là Hà Đen, quê tại Nghệ An, là kẻ cầm đầu các nhóm khai thác rừng trái phép tại khu vực Thủy điện Đồng Nai 5.